Ngày 24 tháng 12 tại thành phố Đà Lạt, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng khai mạc triển lãm các sản phẩm, giải pháp xây dựng thành phố thông minh.
Dịp này, hàng loạt các ứng dụng tiện ích thông minh thuộc đề án xây dựng Đà Lạt trở thành thành phố thông minh chính thức được vận hành.
Triển lãm đã thu hút hơn 20 doanh nghiệp trong nước và quốc tế tham gia, giới thiệu các sản phẩm công nghệ thông tin.
Các ứng dụng trong xây dựng đô thị thông minh và các giải pháp ứng dụng khoa học trong nông nghiệp công nghệ cao.
Nằm trong chuỗi sự kiện công bố đề án xây dựng Đà Lạt trở thành thành phố thông minh giai đoạn 2018.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng, thành phố Đà Lạt và các doanh nghiệp liên quan chính thức bấm nút khai trương hoạt động các ứng dụng.
Gồm cổng thông tin du lịch, cổng thông tin quy hoạch, hệ thống chiếu sáng thông minh và hệ thống wifi công cộng.
Đây là ứng dụng đang tạo sự quan tâm rất lớn của du khách khi đến với Đà Lạt.
Giúp du khách, người dân, các doanh nghiệp và cơ quan quản lý nhà nước được kết nối.